Huyện Phú Yên là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của tỉnh Sơn La do mưa lũ vào 2 năm liên tiếp 2017 và 2018.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới với sự vào cuộc tích cực của cấp ủy chính quyền địa phương.
Cùng với sự nỗ lực cố gắng của nhân dân, các dân tộc trong huyện, đến nay Phú Yên đã có hai xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Sau 8 năm thực hiện, diện mạo nông thôn của Phú Yên hôm nay đã có nhiều thay đổi.
Khi bắt tay vào thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La vẫn là một trong những huyện nghèo nhất cả nước.
Kết cấu hạ tầng thấp kém, giao thông đi lại khó khăn, trình độ dân trí không đồng đều, có 5 xã chưa đạt tiêu chí nào, các xã còn lại cũng chỉ đạt 4 trên 19 tiêu chí.
Với hướng đi phù hợp, qua 8 năm thực hiện, đến nay, Phú Yên đã đạt bình quân 98 tiêu chí trên một xã.
Có hai xã là Gia Phù và Huy Hạ được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Từ lúc xây dựng nông thôn mới, bước đầu thì mình tuyên truyền trong một hai lần thì cũng hơi gặp nhiều khó khăn, nhưng mà đến lần thứ hai, thứ ba là dân là có ý là hiểu hết và đồng tình ủng hộ.
Để xây dựng nông thôn mới đạt kết quả cao và bền vững, huyện Phú Yên đã tranh thủ nguồn lực đầu tư từ các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đẩy mạnh hỗ trợ sản xuất, chú trọng đầu tư hạ tầng thiết yếu phục vụ đời sống sản xuất cho người dân, coi đó là nền tảng thực hiện các tiêu chí khác.
Từ năm 1972 đến năm.
từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín gia đình tôi bắt đầu phát triển trồng cây cam
Về kinh tế trồng cây có múi này có giá trị, được nhờ Đảng và Nhà nước thì cho vay vốn để chăn nuôi mới lại trồng thêm 4-5 sào bưởi nữa.
Nói chung là về kinh tế thì đến bây giờ đời sống được nâng cao lên rất nhiều.
Chương trình xây dựng nông thôn mới đã góp phần không nhỏ thúc đẩy kinh tế xã hội của huyện Phú Yên phát triển.
Phú Yên đang nỗ lực hơn nữa trong thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Để làm cho diện mạo của địa phương khởi sắc.
Đời sống của người dân được nâng lên.
Trình nó liên tục thường xuyên và phát triển, và chúng tôi cũng xác định được là xây dựng nông thôn mới là có điểm đầu nhưng mà không có điểm kết thúc và ngày càng phát triển và nâng cao hơn. Năm 2019 thì trong lộ trình thì chúng tôi đang phấn đấu là 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới, gồm có xã Quang Huy, xã Huy Bắc và xã Mường Cơi. Với những cái tiêu chí thì chúng tôi cũng trên cơ sở là cái kế hoạch chung của tỉnh.
Chúng tôi lựa chọn từng cái tiêu chí một và chúng tôi đang sẽ tập trung với những cái tiêu chí nào mà có thể mà dễ làm trước.
Thì chúng tôi sẽ tập trung để từ đó sẽ lan tỏa và nhân rộng dần.
Có thể thấy cái được lớn nhất trong xây dựng nông thôn mới ở huyện Phú Yên trong thời gian qua.
Đó là đã tạo được sự đồng thuận trong nhân dân, qua đó cùng góp công sức xây dựng nông thôn mới.
Làm thay đổi diện mạo nông thôn.
Của một huyện miền núi tỉnh Sơn La.